Trong những ngày qua, thời tiết có mưa kéo dài. Khoảng 17 giờ chiều ngày 29 tháng 7, tại km 325+800 quốc lộ 37.
Thuộc địa phận xã Cát Thịnh, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái, tiếp tục xảy ra sạt ta luy dương, gây ách tắc giao thông cục bộ trong nhiều giờ.
Vết sạt lở kéo dài 50 mét với trên 10.000 mét khối đất đá sạt tràn ra mặt đường quốc lộ.
Quốc lộ 37 nối trung tâm thành phố Yên Bái với các huyện thị trấn phía Tây là Văn Chấn, Trạm Tấu, Mù Cang Chải và thị xã Nghĩa Lộ.
Ngay sau khi xảy ra ách tắc giao thông, các lực lượng chức năng đã cắm biển cấm, tổ chức phân luồng giao thông tạm thời theo đường tỉnh.
Mị, cầu Trấn Thịnh, thị trấn Nông Trường Trần Phú, Ba Khe và ngược lại.
Ngành giao thông huy động lực lượng tham gia giải phóng điểm sạt lở, cố gắng trong đêm 29 tháng 7 thông tuyến quốc lộ 37.
Trong những ngày mưa kéo dài, người dân và các phương tiện qua lại những khu vực có ta luy cao qua quốc lộ 37 cần hết sức lưu ý cảnh giác.